Thưa quý vị, trên biển, một vùng áp thấp trên dải hội tụ trục 13-15 độ Vĩ Bắc mới hình thành.
Và đang có xu hướng di chuyển theo hướng Tây.
Vì vậy trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm trên Biển Đông với gió mạnh cấp 6 trở lên.
Và giật từ cấp 8 trở lên là từ vĩ tuyến 12 đến 16 độ Vĩ Bắc và từ 112 đến 117 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển này đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra, do kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Riêng vùng biển phía tây của khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m và biển động.
Vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó di chuyển về phía đất liền các tỉnh Trung Bộ, lại kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng và hầu hết các tỉnh Nam Bộ sẽ đồng loạt có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Với tổng lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến là từ 30 cho đến 70 mm.
Cục bộ có nơi lượng mưa trên 100 mm.
Do có mưa nên mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Hạ xuống chỉ còn từ 29 cho đến 31 độ.
Còn tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 26 cho đến 29 độ.
Tại Nam Bộ, ngày mai nhiệt độ cũng chỉ từ 29 cho đến 32 độ.
Ngược lên phía Bắc, trong đêm nay, không khí lạnh cũng sẽ tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Do vậy mà ở các tỉnh miền Bắc sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Cao Bằng và cả Lạng Sơn sẽ là những điểm có mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Sang ngày mai, miền Bắc mây nhiều, mưa nắng gián đoạn, nền nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.